Một tin vui vừa đến với thành phố Đà Nẵng trên lộ trình xây dựng thành phố thông minh.
Đó là Đà Nẵng là thành phố duy nhất vinh dự được nhận giải thưởng Thành phố Thông minh Việt Nam 2000.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Đà Nẵng.
Hội đồng bình chọn giải thưởng Thành phố Thông minh Việt Nam 2020 đã họp tại Hà Nội.
Căn cứ các kết quả đạt được, Hội đồng trung tuyển đã thống nhất trao giải thưởng.
Thành phố thông minh 2020 cho thành phố Đà Nẵng.
Đây là giải thưởng danh giá nhất và duy nhất dành cho nhóm các thành phố đô thị của giải thưởng năm nay.
Được biết, lễ trao giải thưởng này sẽ được tổ chức tại Hà Nội vào ngày 24 tháng 11 tới đây.